Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh tạm giam đối với đối tượng Tráng A Nhùi, sinh năm 1990, trú tại huyện Yên Minh.
Để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 24 tháng 9, tổ công tác thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Yên Minh.
Tuần tra kiểm soát tại khu vực trung tâm xã Mậu Duệ, phát hiện hai người đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra, tuy nhiên người điều khiển phương tiện đã không chấp hành.
Tăng ga vượt qua chốt, lao nhanh theo hướng đi vào khu vực chợ trung tâm.
Đáng chú ý khi lực lượng của tổ công tác tiếp cận và yêu cầu dừng xe, người điều khiển phương tiện trên không dừng lại.
Mà lao thẳng xe vào cán bộ thành viên tổ công tác, đồng thời tỏ thái độ chống lực lượng thi hành nhiệm vụ.
Ngay sau đó xuất hiện một đối tượng có lời nói và hành vi lăng mạ, cản trở, đe dọa và truy đuổi.
Đối với cán bộ cảnh sát giao thông đang thi hành nhiệm vụ, trong đó Tráng A Nhủi được xác định là đối tượng cầm đầu.
Kích động đám đông và trực tiếp có hành vi chống đối lực lượng chức năng.